Từ ngày tám đến ngày mười tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 tại Tokyo và thăm Nhật Bản.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã có bài trả lời phỏng vấn báo chí Nhật Bản.
Kỳ vọng của Việt Nam đối với hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Hội nghị cấp cao sắp tới đánh dấu 10 năm hình thành và phát triển của hợp tác Mekong Nhật Bản.
Hội nghị sẽ mở ra một chương mới và tiếp thêm động lực cho mối quan hệ đối tác tin cậy.
Hiệu quả, bền vững dài lâu giữa Nhật Bản và các nước Mekong.
Đồng thời nâng tầm quan hệ tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của hai bên.
Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ cùng Nhật Bản và các nước Mekong để hội nghị thành công tốt đẹp.
Chia sẻ với báo chí Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Sau 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, hai nước Việt Nam Nhật Bản đã trở thành đối tác hết sức quan trọng của nhau.
Chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược chung.
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Và sự ảnh hưởng hỗ trợ cho nhau về kinh tế giữa hai nước là rất lớn.
Để khai thác hiệu quả hơn nữa tiềm năng thế mạnh của nhau.
Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Nhật Bản hỗ trợ đầu tư vào các lĩnh vực Nhật Bản có thế mạnh.
Như công nghệ cao, xây dựng kết cấu hạ tầng, đô thị thông minh, công nghiệp hỗ trợ.
Nông nghiệp công nghệ cao, cổ phần hóa doanh nghiệp, năng lượng sạch và tái tạo.
Và các ngành công nghiệp gồm ô tô và phụ tùng ô tô, máy nông nghiệp, công nghiệp chế biến nông thủy sản, điện tử, công nghiệp môi trường và tiết kiệm năng lượng.
Liên quan đến tiến trình phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP của Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng Việt Nam phấn đấu thuộc nhóm 6 thành viên đầu tiên hoàn tất phê chuẩn.
Để hiệp định sớm đi vào triển khai.
Theo đó, Quốc hội dự kiến sẽ xem xét phê chuẩn hiệp định CPTPP tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sắp tới vào tháng.